hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hội nghị giao ban trực tuyến đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 8 năm 2021. Bám chốt kiểm soát giáp ranh giữa Hà Nội và Hòa Bình, lực lượng chức năng phát hiện nhiều trường hợp vận chuyển người trái phép.
Trong phần tin quốc tế, Taliban tin tưởng sớm đạt được thỏa thuận với lực lượng phản kháng.
Sáng nay, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris bắt đầu chuyến thăm Việt Nam.
Theo lời mời của Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Phó Tổng thống Kamala Harris bày tỏ vinh dự là Phó Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Và cảm ơn sự tiếp đón chú đáo và quan trọng của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam dành cho bà.
Phó Tổng thống tái khẳng định Hoa Kỳ ủng hộ một nước Việt Nam mạnh.
Độc lập và thịnh vượng, tiếp tục đổi mới, mở rộng hội nhập quốc tế.
Và đảm nhận vai trò ngày càng quan trọng trong ASEAN và khu vực.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đã có cuộc hội kiến với Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam kiên trì thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Đa phương hóa, đa dạng hóa, chủ động, tích cực, hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng, có hiệu quả.
Là bạn bè tốt, là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Trên cơ sở đó, Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và mong muốn cùng Hoa Kỳ tiếp tục tăng cường quan hệ đối tác toàn diện.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, vững chắc, cùng có lợi trên nguyên tắc tôn trọng độc lập.
Chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế của nhau vì hòa bình, ổn định, hợp tác.
Phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Hai nhà lãnh đạo hoan nghênh việc hai bên chính thức ký hợp đồng thuê đất.
Để xây dựng trụ sở mới của Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội.
Sự kiện này cùng với việc hai bên ký hợp đồng thuê bất động sản tại thủ đô Washington.
Để làm trụ sở đại sứ quán mới của Việt Nam tại Hoa Kỳ có ý nghĩa quan trọng.
Thể hiện quyết tâm của cả hai bên nhằm giải quyết vấn đề đất xây dựng trụ sở cơ quan đại diện.
Của Việt Nam và Hoa Kỳ tại mỗi nước kể từ năm 1995 đến nay.
Cùng ngày, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã tiếp Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris. Hai bên đã trao đổi các biện pháp cụ thể.
Nhằm thúc đẩy hợp tác song phương trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, an ninh.
Giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về tình hình quốc tế và khu vực.
Khẳng định vai trò trung tâm của ASEAN trong vấn đề Biển Đông, Mekong, Myanmar.
Đồng thời nhấn mạnh nguyên tắc tôn trọng luật pháp quốc tế.
Trong hợp tác và xử lý các vấn đề khu vực.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn Chính phủ và nhân dân Hoa Kỳ.
Đã có những hỗ trợ ý nghĩa kịp thời, đặc biệt là 5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Và nhiều thiết bị vật tư y tế khác.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Công bố thành lập văn phòng CDC khu vực Đông Nam Á đặt tại Hà Nội.
Có phần hỗ trợ Việt Nam và các nước khu vực phòng ngừa dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của người dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời.
Hỏi thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Tổng thống Joe Biden.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc mời Tổng thống Joe Biden thăm Việt Nam trong thời gian tới.
Chiều nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Tham dự lễ bế mạc Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN IPA lần thứ 42 được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Sau 3 ngày làm việc theo hình thức trực tuyến, Đại hội đồng IPA 42 với chủ đề.
Phát triển quan hệ hợp tác nghị viện trong lĩnh vực kỹ thuật số bao trùm hướng tới cộng đồng ASEAN năm 2025.
Đã được tổ chức thành công trong tinh thần đoàn kết, hữu nghị.
Trong thời gian nghị sự, Đại hội đồng thảo luận nhiều vấn đề ở nhiều lĩnh vực.
Trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác nghị viện, đặc biệt là cam kết của ipa.
Trong xây dựng cộng đồng ASEAN, tạo môi trường hòa bình, ổn định và xây dựng thịnh vượng chung cho khu vực.
Mà thông cáo chung là nền tảng thực hiện.
Đại hội đồng IPA 42 đã kết nạp ba nghị viện quan sát viên mới của IPA.
Qua đó mở rộng mạng lưới quan sát viên để tạo ra diễn đàn mạng lưới ngoại giao nghị viện ngày càng mở rộng hơn.
Tại phiên bế mạc, Chủ tịch Hội đồng lập pháp Brunei Darussalam, Chủ tịch IPA 42 đã bàn giao.
Chức Chủ tịch IPA năm 2022 và Chủ tịch Đại hội đồng IPA 43 cho Chủ tịch Quốc hội Campuchia Heng Samrin.
Ngay sau nghi thức bàn giao, Chủ tịch Quốc hội Campuchia Heng Samrin đã có bài phát biểu trực tuyến.
Trước Đại hội đồng ipa 42, ông Heng Samrin mong muốn nhận được sự ủng hộ, phối hợp của các nghị viện thành viên.
Để Campuchia tổ chức thành công Đại hội đồng ipa 43 và Quốc hội Campuchia sẽ nỗ lực cao nhất.
Để hoàn thành nhiệm kỳ Chủ tịch IPA năm 2022.
Để tiếp tục đồng lòng chung sức cùng với cả nước phòng chống đại dịch, hôm nay.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp với các tổ chức chính trị, xã hội và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tổ chức chương trình Triệu phần quà đại đoàn kết tiếp sức đồng bào miền Nam vượt qua đại dịch COVID-19.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng và Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tham dự chương trình.
Chương trình sẽ hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đang thực hiện giãn cách xã hội tổng số 600.000 phần quà.
Tương đương 180 tỷ đồng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến cho biết.
Ban tổ chức sẽ chuyển kinh phí và hiện vật về mặt trận các tỉnh thành phố.
Để chủ trì phối hợp với các tổ chức thành viên xây dựng phương án thống nhất với cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai thực hiện đảm bảo đúng đối tượng, hạn chế tối đa sự trùng lập sót lọt.
Những phần quà này sẽ được trao trực tiếp đến tay người đang gặp khó khăn, nhất là người nghèo, người yếu thế.
Lễ ký kết kế hoạch phối hợp thực hiện chương trình hỗ trợ triệu phần quà đại đoàn kết tiếp sức đồng bào miền Nam vượt qua đại dịch COVID-19.
Cũng đã được tổ chức đặt mục tiêu phấn đấu vận động ít nhất 1 triệu phần quà đại đoàn kết với tổng trị giá khoảng 300 tỷ đồng.
Để hỗ trợ cho người dân đang cư trú tại tp hcm và các tỉnh phía Nam đang gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình, kết quả công tác công an tháng 8 năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến giữa hai điểm cầu Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tháng 8 năm 2021, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, lực lượng công an đã tập trung nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu bộ báo cáo đề xuất với lãnh đạo Đảng, Nhà nước những chủ trương đối sách phù hợp về đảm bảo an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bộ Công an cũng đã thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương tại phía Nam, huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ, phương tiện.
Tăng cường cho tuyến đầu phòng chống dịch tại các tỉnh phía Nam, ứng dụng công nghệ thông minh, xây dựng và triển khai phần mềm theo dõi.
Quản lý di biến động công dân vùng dịch, quản lý tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tạo thuận lợi cho người dân khi đi qua các chốt kiểm dịch COVID-19, hỗ trợ tích cực cho công tác truy vết, giảm chi phí cho công tác phòng chống dịch.
Trong tháng nhìn chung, tình hình phạm tội về trật tự xã hội giảm sâu, hầu hết các loại án đều giảm.
Tuy nhiên, một số loại tội phạm đã lợi dụng thời gian giãn cách xã hội để gây án như tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Và tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đánh bạc trên không gian mạng gia tăng hoạt động, diễn biến phức tạp.
Cùng với đó, lực lượng công an đã phát hiện tổ chức đấu tranh hàng trăm vụ việc phạm tội liên quan đến dịch COVID-19.
Như bóc gỡ đường dây làm giả giấy xét nghiệm COVID-19 cho tài xế di chuyển trái phép trong mùa dịch.
Phát hiện đấu tranh với vụ án làm giả giấy xác nhận, giấy thông hành các đối tượng đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Triệt phá thành công đường dây buôn bán làm giả một số loại thuốc đang khan hiếm trên thị trường hiện nay.
Có chức năng hỗ trợ điều trị covid mười chín để thu lời bất chính, đấu tranh xử lý hàng chục cá nhân.
Lợi dụng không gian mạng để phát tán tin giả, tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tăng cường đấu tranh xử lý nghiêm các đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại, gây bất ổn thị trường trong tình hình dịch.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung chủ động nắm chắc.
Dự báo sát đúng tình hình, kịp thời tham mưu các chủ trương giải pháp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ vững trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Đồng thời triển khai các biện pháp đảm bảo tuyệt đối an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị văn hóa xã hội quan trọng của đất nước, trước mắt là bảo đảm an ninh trật tự dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương phải thực hiện nghiêm phương án của Bộ.
Về tăng cường phòng chống tội phạm trong và sau dịch COVID-19, tăng cường thông tin tuyên truyền.
Định hướng dư luận để phản bác các quan điểm sai trái thù địch, tập trung đẩy mạnh việc xử lý thông tin sai sự thật.
Tin giả, tin tức chưa được kiểm chứng trên không gian mạng, chủ động phát hiện và đấu tranh với các hoạt động tội phạm.
Và vi phạm pháp luật lợi dụng dịch bệnh covid mười chín để hoạt động như tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm chống người thi hành công vụ, tội phạm sản xuất buôn bán gian lận thương mại.
Tội phạm trộm cắp, cướp giật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý, lực lượng y tế Công an Nhân dân phải chủ động bám sát tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bảo đảm phương tiện, trang thiết bị, nhân lực đáp ứng yêu cầu phòng dịch theo nguyên tắc 4 tại chỗ.
Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an tại các tỉnh phía Nam tiếp tục chỉ đạo toàn diện.
Hiệu quả kịp thời công tác phòng chống dịch của công an các đơn vị địa phương.
Công an các đơn vị địa phương sẵn sàng chi viện lực lượng phòng chống dịch covid mười chín.
Cho các địa bàn có tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp khi có yêu cầu.
Hôm nay kỷ niệm 110 năm ngày sinh.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Nhân dịp này, sáng nay, Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Văn phòng Chính phủ và Tỉnh ủy Quảng Bình tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp, một tài năng quân sự xuất chúng.
Nhà lãnh đạo có uy tín lớn của cách mạng Việt Nam.
Theo hình thức trực tuyến tới 15 điểm cầu với sự tham dự của hơn 600 đại biểu.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lãng hoa chúc mừng hội thảo.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng ban chỉ đạo hội thảo.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp, tên khai sinh Võ Giáp, bí danh Văn.
Sinh ngày 25 tháng 8 năm 1911 tại làng An Xá, xã Lộc Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Trong một gia đình nhà nho giàu truyền thống yêu nước.
Tên tuổi Đại tướng Võ Nguyên Giáp gắn liền với thắng lợi vĩ đại của 30 năm chiến tranh cách mạng.
Với tư duy sắc bén, tầm nhìn chiến lược, kinh nghiệm thực tiễn sâu sắc.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có nhiều công lao và đóng góp xuất sắc vào thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Trong thời đại Hồ Chí Minh.
Các tham luận ý kiến tại hội thảo đều thống nhất cho rằng.
Cuộc đời hơn 80 năm hoạt động cách mạng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp gắn liền với những mốc son lịch sử trọng đại.
Đánh dấu quá trình phát triển của cách mạng Việt Nam.
Với tư duy sắc bén, tầm nhìn chiến lược, kinh nghiệm thực tiễn sâu sắc.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có nhiều công lao và đóng góp xuất sắc vào thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Trong thời đại Hồ Chí Minh.
Cùng với những chiến công to lớn cho sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp là tấm gương mẫu mực về đạo đức, nhân cách của người chiến sĩ cộng sản.
Cống hiến hết mình vì nước, vì dân.
Phát biểu tại hội thảo, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng khẳng định.
Trải qua nhiều vị trí, hoạt động trên nhiều cương vị khác nhau, dù ở đâu, thực hiện nhiệm vụ gì.
Đồng chí Võ Nguyên Giáp luôn là một trong những nhà lãnh đạo tiêu biểu của cách mạng Việt Nam.
Một tài năng quân sự xuất chúng, có nhiều công lao to lớn đối với quá trình xây dựng.
Chiến đấu, trưởng thành, chiến thắng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Tên tuổi của đại tướng gắn liền với những thắng lợi oanh liệt của quân đội, dân tộc Việt Nam.
Trong thời đại Hồ Chí Minh, góp phần làm thay đổi dòng chảy lịch sử của đất nước và thế giới.
Đồng chí là một tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng, cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư.
Một nhân cách lớn với tấm lòng yêu nước thương dân, tầm cao trí tuệ, đạo đức nhân văn.
Hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ Đảng, phục vụ nhân dân.
Sống nhân hậu, dân chủ, bình đẳng, giản dị, gần gũi, thương yêu.
Chăm lo cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân. Được nhân dân hết lòng kính trọng, suy tôn là đại tướng của nhân dân.
Được cán bộ chiến sĩ quân đội mến phục, suy tôn là anh cả của quân đội nhân dân Việt Nam.
Tư lệnh của các tư lệnh, chính ủy của các chính ủy, tướng của các tướng, thầy của các bậc thầy quân sự.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận làm rõ 4 vấn đề lớn.
Tiếp tục khẳng định Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp.
Người chiến sĩ cách mạng kiên trung, nhân cách, đạo đức trong sáng.
Người con ưu tú của quê hương Quảng Bình, danh tướng của Việt Nam và thế giới.
Làm rõ hơn quá trình hoạt động cách mạng, những đóng góp đặc biệt xuất sắc của đại tướng đối với cách mạng Việt Nam.
Đồng thời khẳng định tinh thần, bài học kinh nghiệm từ cuộc đời hoạt động cách mạng của đại tướng.
Để vận dụng vào quá trình xây dựng quân đội, củng cố quốc phòng.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp, nhà lãnh đạo cách mạng lỗi lạc, người cộng sản kiên trung.
Đại tướng, nhà chỉ huy của lực lượng vũ trang Việt Nam.
Trong sự nghiệp chiến đấu và hoạt động cách mạng của mình.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp không chỉ là người anh cả của lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam.
Mà còn là người có nhiều đóng góp quan trọng trong việc vun đắp, xây dựng, rèn luyện lực lượng công an nhân dân.
Đây là bức ảnh Đại tướng Võ Nguyên Giáp tới thăm và nói chuyện với cán bộ học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Nay là Học viện Cảnh sát Nhân dân năm 1994.
Khi đó, đại tướng đã ngoài 80 tuổi.
Thế nhưng ông vẫn luôn dành một sự quan tâm đặc biệt tới lực lượng công an nhân dân. Tất cả những công tác an ninh và
Những lần mà tôi đã gặp ông rất quan tâm đến những cái sự phát triển của lực lượng công an qua các thời kỳ, ngay trong các chiến dịch lớn cũng có cái vai trò đóng góp, vai trò quan trọng bảo vệ an ninh của công an nhân dân. Nên là ông luôn luôn là chia sẻ những cái đấy và quan tâm đến sự phát triển trưởng thành của lực lượng.
Quay ngược thời gian trở lại xa hơn.
Dù được ra đời trong phong trào cách mạng tháng 8 năm 1945.
Nhưng lực lượng công an ở mỗi miền lúc đó lại mang các tên gọi khác nhau.
Ở Bắc Bộ là Sở Liêm phóng, ở Trung Bộ là Sở Trinh sát và ở Nam Bộ là Quốc gia tự vệ cuộc.
Trên cương vị là Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp có công lớn trong việc thống nhất lực lượng công an cả nước.
Theo sắc lệnh số 23 ngày 21 tháng 2 năm 1946 do Chủ tịch Hồ Chí Minh ký ban hành thành lập Việt Nam Công an vụ.
Cái cơ cấu tổ chức được hình thành một cách nó tương đối là rõ ràng.
Đó là công an có 3 cấp.
Cấp trung ương gọi là nhà công an và cấp kỳ gọi là sở công an và cấp tỉnh gọi là ty công an.
Như vậy đấy là một cái dấu ấn rất là đặc biệt.
Đại tướng cũng là người luôn tận tình chỉ dạy cho lực lượng công an về công tác nghiệp vụ.
Đối với công tác nắm tình hình, Đại tướng căn dặn phải điều tra, nghiên cứu.
Nhất là phải điều tra nghiên cứu trên một tinh thần cảnh giác rất cao.
Lúc nào cũng phải tích cực tìm ra địch mới đánh đúng địch, mới thực hiện đúng chính sách.
Đối với công tác công an nói chung và công tác phản gián nói riêng.
Đại tướng nhấn mạnh ý nghĩa, tầm quan trọng của biện pháp vận động quần chúng.
Đặc biệt căn dặn lực lượng công an phải luôn vận dụng.
Học tập sáng tạo 6 điều Bác Hồ dạy.
Ông nói một cái ý mà chúng tôi cho rằng là rất hay, là lực lượng công an.
Cán bộ chiến sĩ công an trong cái điều kiện hiện nay cần phải có 8 chữ.
Thứ nhất là đạo đức, thứ hai là kiến thức, thứ ba là gần dân và hiểu địch.
Có thể nói cái lời căn dặn đó, tôi nghĩ đến lúc này vẫn còn nguyên giá trị của nó.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã đi xa.
Nhưng lời dạy, tình cảm của người vẫn còn mãi trong sâu thẳm tâm thức của người chiến sĩ công an nhân dân.
Cuộc đời đại tướng là tấm gương sáng của lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam nguyện noi gương đại tướng và tiếp tục đi theo con đường cách mạng.
Phục vụ đất nước, phụng sự nhân dân mà Đại tướng đã chỉ đạo, thực hiện và mong muốn.
Trong phần tiếp theo của bản tin, bám chốt kiểm soát giáp ranh giữa Hà Nội và Hòa Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều trường hợp vận chuyển người trái phép.
Taliban tin tưởng sớm đạt được thỏa thuận với lực lượng phản kháng.
Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 25 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay có 7.646 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Hơn.
17,6 triệu liều vaccine covid mười chín đã được tiêm.
Và dự kiến Việt Nam có thể nhận hơn 16 triệu liều vaccine trong tháng 8 và tháng 9.
Trong đó Mỹ sẽ viện trợ cho Việt Nam 1 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Số vaccine này sẽ đến Việt Nam trong 24 giờ tới.
Nâng tổng số vaccine mà Mỹ hỗ trợ cho Việt Nam lên 6 triệu liều.
Về số ca mắc COVID-19, trong ngày hôm nay có thêm 12.096 ca mắc COVID-19.
Trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh là 5.294 ca.
Còn tại Hà Nội thì chiều nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Từ 12 giờ cho đến 18 giờ hôm nay, Hà Nội ghi nhận 39 ca mắc mới.
Trong đó 36 ca tại cộng đồng và 3 ca tại khu cách ly.
Như vậy là tính từ 18 h ngày hôm qua cho đến 18 h ngày hôm nay.
Hà Nội ghi nhận tổng cộng là 93 ca mắc.
Với mục tiêu tăng cường thêm hệ thống bệnh viện điều trị COVID-19 tuyến cuối.
Tại tp hcm, Bộ Y tế đã chỉ đạo tiếp tục thành lập bệnh viện điều trị COVID-19.
Lực lượng nòng cốt là.
Các bác sĩ của Bệnh viện Trung ương Huế. Đây cũng là bệnh viện ICU thứ 7 được thành lập thần tốc.
Sau nhiều ngày khẩn trương chuẩn bị nhân lực và triển khai trang thiết bị máy móc.
Trung tâm hồi sức tích cực COVID số 14 với hơn 500 giường bệnh đã chính thức tiếp nhận bệnh nhân COVID-19.
Kể từ ngày hôm nay 25 tháng 8.
Bệnh viện đặt dưới sự quản lý của Bệnh viện Trung ương Huế.
Với sự vận hành của 300 bác sĩ vào chia lửa cho thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến ngày 27 tháng 8.
Bệnh viện Trung ương Huế tiếp tục điều động 50 nhân viên y tế.
Có thêm sự chi viện của các bệnh viện ở miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam, Đà Nẵng và Bình Định.
Liên quan đến đường dây sản xuất buôn bán thuốc tân dược giả.
Trong đó có một số loại thuốc điều trị COVID-19 đang khan hiếm trên thị trường.
Vào chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thực hiện lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Thuận, sinh năm 1975, cùng đồng bọn.
Quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Trước đó ngày 20 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm bắt quả tang Nguyễn Đức Thuận.
Sinh năm 1975, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, khi đang vận chuyển 150 hộp thuốc điều trị COVID-19.
Hiệu Tepin Codeine. Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất.
Rồi bán ra thị trường kiếm lời. Khám xét khẩn cấp tại ba địa điểm là nơi sản xuất thuốc tân dược giả.
Tại quận Phú Nhuận, quận Tân Bình, quận 8. Công an thu giữ hơn 630.000 viên thuốc tân dược giả các loại.
Và công cụ phương tiện sản xuất, trong đó có 3.116 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả các nhãn hiệu.
Neocordion, Augmentin, 100 vỉ Neocordien, 100 lọ thuốc Staragon 500 loại 200 viên mỗi lọ.
Mở rộng điều tra, công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm việc đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Ngày 25 tháng 8, sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm.
Đã thực hiện quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Thuận, Dương Quốc Chính.
Sinh năm 1960, ngụ quận Gò Vấp, tp hcm, Nguyễn Thị Kim Tuyến, sinh năm 1971, ngụ quận 11, tp hcm.
Về tội sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, phòng bệnh.
Là tuyến đầu trong công tác phòng chống và ngăn ngừa dịch bệnh lây lan, các tổ công tác vẫn đang căng mình cả ngày.
Lẫn đêm bám trụ tại các chốt để thực hiện nhiệm vụ kiểm soát người và phương tiện đi lại nhằm kịp thời.
Ngăn chặn những trường hợp cố tình vi phạm như vận chuyển hàng không thiết yếu, vận chuyển người trái phép.
Từ tỉnh này qua tỉnh khác, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh, phá hỏng thành quả chống dịch của đất nước.
Thời gian qua. Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại chốt kiểm soát giáp ranh giữa Hà Nội và Hòa Bình.
Dù thời tiết nắng nóng hay mưa gió, dù ngày hay đêm, tất cả đều bám chốt để kiểm soát dịch bệnh.
Tại cửa ngõ phía Tây của Hà Nội, thuộc địa bàn xã Yên Bình, huyện Thạch Thất, giáp ranh với tỉnh Hòa Bình.
Lượng phương tiện di chuyển qua đây chủ yếu là các xe thuộc diện luồng xanh. Tất cả đều được kiểm tra chặt chẽ khi qua chốt.
Văn phòng anh ở đâu? Ở Phú Lương ở đâu?
Còn anh ở Kim Thư Thanh Oai.
Nơi ở nơi làm việc của anh như thế này, anh như thế này là anh phải quay lại để đi đường quốc lộ 6.
Vì nhà anh ở Chương Mỹ, với là Thanh Oai, nơi anh làm là Phú Lương ở Hà Đông. Anh quay lại anh đi quốc lộ 6 anh không đi đường này được.
đường này là anh qua thành thất cúc lộ sáu
Nó không liên quan đến lộ trình gì đi đường của anh.
Anh quay lại đi, anh quay lại đi, anh quay lại.
Quay lại đây.
Các xe không đủ điều kiện thông hành, xe đi sai tuyến đều được yêu cầu quay đầu xe.
Trường hợp có dấu hiệu vi phạm nghiêm trọng thì kiên quyết bàn giao công an địa phương để xử lý theo quy định.
Vào lúc 14 h ngày 25 tháng 8 năm 2021, tại chốt kiểm soát COVID-19 số 14 tổ.
Tôi đã phát hiện cái xe ô tô biển Hà Nội chở hai người nữa trong xe.
Sau khi kiểm tra thì phát hiện nhiều nghi vấn.
Sau một thời gian thì bằng biện pháp nghiệp vụ tôi đã khai thác được.
Lái xe đã thừa nhận có chở lấy tiền.
Còn đối với người dân thì sau khi tách riêng ra thì người dân có khai là mất cho lái xe 1,2 triệu.
Chở từ Mộ Lao, Hà Đông trở về Sơn La.
Tôi đã bàn giao đối tượng, xe ô tô cùng là bộ giấy tờ.
Bàn giao cho công an xã Yên Bình để thành phố Thạch Thất để tiếp tục làm.
Trước đó, ngày 19 tháng 8,
Cũng chính tại chốt kiểm soát này.
Tổ công tác đã phát hiện ba xe con mang biển kiểm soát Hà Nội.
Chở tổng cộng 15 người trên xe. Dù tất cả đều xuất trình được giấy đi đường.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện đây là một đường dây vận chuyển người tinh vi.
Mỗi khách đi xe bị nhóm tài xế thu 1,9 triệu đồng cho hành trình từ Gia Lâm, Hà Nội về Điện Biên. Giám đốc công ty này là công ty.
Nó đã không còn tồn tại nữa.
Nó đã bị phá sản nhưng ông giám đốc vẫn giữ lại con dấu.
Vẫn giữ lại để.
Ký cấp giấy đi đường cho những công dân từ lao động tự do từ Hà Nội về Điện Biên.
Ban đầu thì lái xe kiên quyết không nhận.
Sau đó chúng tôi bằng biện pháp nghiệp vụ đã tách riêng từng người một ra.
Từng lái xe một, từng người dân một ra đấu tranh.
Sau đó người ta đã nhận.
Nhằm kiểm soát tình hình dịch bệnh đạt được kết quả tốt nhất và hiệu quả nhất.
Tinh thần cảnh giác, trách nhiệm và đấu tranh quyết liệt.
Với các hành vi vi phạm nguyên tắc phòng chống dịch bệnh COVID.
Đã và đang được các chốt kiểm soát triển khai một cách đồng bộ, nghiêm túc.
Chiều nay, mưa lớn kéo dài nhiều giờ đã khiến cho nhiều khu vực và tuyến đường của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bị ngập nặng.
Trong cơn nước lớn, lực lượng công an đã kịp thời cứu được hai người dân, trong đó có một cụ già bị mắc kẹt khi di chuyển tránh lũ. Từ khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, nhiều khu vực và tuyến đường trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Bắt đầu xuất hiện ngập cục bộ, đặc biệt là nhiều hộ dân ở khu phố Vườn Dừa.
Và khu phố Miễu thuộc phường Phước Tân bị ngập nặng.
Nước chảy xiết khiến hai người dân, trong đó có một cụ già tại khu vực phố Miễu.
Bị mắc kẹt khi di chuyển.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an thành phố Biên Hòa.
Và công an phường Phước Tân đã đến hiện trường giăng dây và đu dây thừng.
Để cứu hai nạn nhân.
Đến 17 giờ cùng ngày, cả hai người dân đều được đưa vào nơi an toàn.
Những ngày này, lực lượng công an các cấp đều đang tập trung mọi nguồn lực.
Để chung tay cùng cả hệ thống chính trị đẩy lùi dịch bệnh.
Và trong quá trình làm nhiệm vụ, những hành động đẹp của các cán bộ chiến sĩ công an.
Giữa tâm dịch, kịp thời hỗ trợ người dân khi cần cũng đã để lại nhiều ấn tượng.
Trong lòng nhân dân.
Đó là những câu chuyện bình dị, chân thực nhưng mang nhiều ý nghĩa.
Về tinh thần trách nhiệm của những người chiến sĩ công an với nhân dân.
Câu chuyện ngắn sau đây được ghi nhận tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Trong những ngày giãn cách xã hội.
Nhớ lại câu chuyện vừa xảy ra với gia đình mình, anh Nguyễn Văn Hậu vẫn chưa hết lo lắng.
Vợ anh mang căn bệnh phù não, bất ngờ trở bệnh.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, gia đình lại không có phương tiện.
Trong tình thế cấp bách, chỉ sau cuộc điện thoại cho công an phường Mỹ Thạnh.
Các chiến sĩ công an đã nhanh chóng đến, kịp thời đưa vợ anh đi cấp cứu.
Bây giờ chuyển đi lên bệnh viện nhưng mà bây giờ mình đâu có phương tiện để mà chuyển được.
Tại vì Chinh nằm bất động rồi.
Thì nếu mà không có được công an phường đưa đi thì vợ tôi chắc lâm nguy.
Biết được hoàn cảnh khó khăn, các cán bộ chiến sĩ công an còn hỗ trợ gia đình anh Nguyễn Văn Hậu 3,5 triệu đồng.
Chú đáo sắp xếp mọi thứ ổn thỏa, các cán bộ chiến sĩ lại vội vã trở về.
Cùng đồng chí đồng đội thực hiện nhiệm vụ của mình.
Những lời cảm ơn cùng tình cảm chân thành của người dân chính là nguồn động lực.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Khi mình là một cán bộ chiến sĩ công an nhân dân mà mình làm thực hiện được những hành động giúp đỡ cho những người dân.
Khi mà họ cần thiết là trong cái thời buổi dịch khó khăn thì mình cảm thấy vui và tự hào.
Mặc dù rất là khó khăn vất vả, tuy nhiên.
Trước những cái yêu cầu sự của người dân.
Thì đối với cán bộ chiến sĩ công an phường thì luôn vui vẻ.
Là sẵn sàng bất cứ giờ nào, thời tiết thế nào.
Thì chúng tôi luôn là đến để hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Vì đây là cái việc làm mà lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng công an thành phố Long Xuyên và công an phường Mỹ Thạnh nói riêng.
Chúng tôi đang thực hiện theo cái là việc mà học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Vì nhân dân phục vụ.
Những câu chuyện bình dị, đời thường nhưng thật đẹp đẽ.
Đó cũng là minh chứng rõ nét về tinh thần trách nhiệm, tận tụy.
hết lòng vì công việc vì nhân dân của mỗi người chiến sĩ công an